Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể giành được tới 82 tổng số phiếu bầu trong cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tới.
Với tỷ lệ cử tri bỏ phiếu đi dự kiến là 71%. Đây là kết quả khảo sát do Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Toàn Nga thực hiện.
Trong khi đó, theo một cuộc thăm dò do tổ chức thăm dò ý kiến công chúng thực hiện vừa qua với 1.500 người được hỏi.
Ông Putin có thể giành được 80% tổng số phiếu bầu, với tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu sẽ là 60.
Theo luật bầu cử Tổng thống Nga, việc công bố các cuộc thăm dò dư luận khảo sát về cuộc bầu cử Tổng thống bị cấm trong vòng 5 ngày trước ngày bỏ phiếu.
Cuối cùng và ngay trong ngày bầu cử, Hội đồng Liên bang Nga hay Thượng viện của Quốc hội Nga đã chỉ định ngày 17 tháng 3 năm 2024 là ngày bầu cử Tổng thống Nga.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga sau đó thông báo rằng cuộc bỏ phiếu sẽ diễn ra.
Trong 3 ngày từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3. Đây là cuộc bầu cử tổng thống kéo dài 3 ngày đầu tiên của Nga.